Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã phối hợp với Công đoàn ngành giáo dục Hà Nội.
Tổ chức lễ phát động chương trình Máy tính cho em.
Trao trợ cấp cho giáo viên và tặng máy tính cho học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bạn sẽ làm gì nếu được chọn làm một việc tốt cho các học sinh nghèo ở Việt Nam trong thời gian này?
Đó là một bài tập mà Hà Minh Phương, nữ sinh lớp 7 trường Saint Paul American School Hà Nội.
Cần hoàn thành trong thời gian nghỉ phòng dịch COVID-19.
Cùng với cậu em trai học lớp 5, Phương đã giải quyết bài tập của mình.
Bằng dự án quyên góp những chiếc máy tính cũ từ cộng đồng.
Giúp cho những học sinh cuối cấp hoàn cảnh khó khăn nối dài ước mơ bước qua năm học đặc biệt này.
Đầu tiên thì con cũng thấy hơi lo lắng về cái dự án này, tại vì con sợ là không có ai quyên góp ủng hộ cho con. Nhưng mà con đã đăng những cái bài viết lên trên Facebook cũng như là chia sẻ những cái bài viết cho mọi người về cái dự án của con.
Thì cũng đã nhận được rất là nhiều phản hồi tốt.
Con thấy rằng dự án của chị con rất là hay và con cũng muốn giúp đỡ để sớm có thể quyên góp được nhiều máy tính nhất.
Có thể cho các anh chị lớp 12 ạ, nó giúp các anh chị lớp 12 có thể ôn thi và ra trường với một điều kiện.

trước những khó khăn
Chị em Hà Minh Phương cũng chính là mong muốn của các thầy cô giáo, của ngành giáo dục trước những khó khăn.
Về điều kiện học tập của nhiều học sinh khi buộc phải chuyển từ việc học trực tiếp sang trực tuyến.
Với phương châm, trong bất cứ hoàn cảnh nào, không để học sinh bị bỏ lại phía sau.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội phối hợp với Công đoàn ngành giáo dục Hà Nội.
Phát động và kêu gọi các đơn vị cá nhân trong và ngoài ngành hưởng ứng chương trình Máy tính cho em.
Nhằm giúp đỡ những học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang thiếu thiết bị học tập.
Đặc biệt là học sinh đang học lớp 9 và lớp 12. Nhà cháu là hộ nghèo, bố cháu mất từ rất là sớm, cháu không có mạng để học thì cháu thường xuyên phải sang nhà bạn để học nhờ. Có những lúc nhà bạn đang ăn cơm hoặc là lúc bố mẹ bạn đang ở nhà thì cháu rất là ngại. Chúng tôi nghĩ rằng sau ngày hôm nay Sở phát động thì từ các phòng giáo dục cũng sẽ lan tỏa cái tinh thần của cái chương trình này tới các em học sinh.
Tới các thầy cô giáo cũng như là các bậc phụ huynh để chúng ta tiếp tục chia sẻ tới các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội. Và bước đầu thì chúng tôi tập trung vào để hướng tới giúp đỡ các em học sinh khối 12 và các em học sinh khối 9. Thế ngoài ra thì chúng tôi cũng còn có cái ý tưởng là không chỉ giúp đỡ các em học sinh mà còn giúp đỡ cả các thầy cô giáo, bởi vì cũng nhiều giáo viên của chúng tôi cũng chưa có máy tính để làm việc. Tại lễ phát động, ban tổ chức.
Trao đợt 1 với 52 máy tính cho các em học sinh, 125 xuất quà cho cán bộ, giáo viên, nhân viên của các trường ngoài công lập.
Có hoàn cảnh khó khăn với hy vọng cổ vũ tinh thần vượt khó, tương thân tương ái trong cộng đồng.
Và tiếp tục lan tỏa phong trào rộng hơn trên quy mô cả nước.